xin chào và hẹn gặp lại
Chuyển trái phép 17 bánh heroin, một đối tượng cũng đã bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ. Đối tượng là Cà Văn Chí, trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận được một người đàn ông.
Ở cùng địa phương thuê vận chuyển 17 bánh heroin.
Tổng trọng lượng gần 6 kg từ Điện Biên đến Thái Nguyên.
Tuy nhiên khi đến khu vực phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
công an tỉnh ninh bình ngày hôm nay cho biết
Đã tiến hành khởi tố bị can đối với Phạm Văn Dũng.
Trú tại thành phố Ninh Bình về tội giết người.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Như tin đã đưa, Dũng và nạn nhân có quan hệ tình cảm.
Và thuê nhà trọ sống cùng nhau.
Ngày 23 tháng 3, hai người xảy ra mâu thuẫn.
Dũng đã bóp cổ nạn nhân đến chết.
Đến sáng ngày 24 tháng 3, đối tượng đổ xăng.
Và thi thể của nạn nhân để đốt.
Nhưng thấy mùi nên đã dập lửa.
Trưa hôm sau, hung thủ phân xác nạn nhân.
Bỏ vào hai thùng nhựa rồi giấu trong tủ.
Ở tầng 2. Vụ việc được phát hiện.
Sau khi bố của Dũng trình báo với cơ quan công an.
Mâu thuẫn tranh giành bảo kê.
Hai nhóm đối tượng đã chuẩn bị hung khí hẹn nhau.
Để giải quyết, ngày hôm nay công an thị xã Hòa Thành.
Tỉnh Tây Ninh cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 7 đối tượng có liên quan về hành vi.
Cố ý gây thương tích.
Vào khuya ngày 24 tháng 3, hơn 20 thanh niên.
Mang các loại hung khí tự chế như dao kiếm.
Ba chĩa và súng bắn đạn cao su.
Tụ tập đánh nhau. Nhận tin báo.
Công an thị xã Hòa Thành triển khai đến hiện trường.
Các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát để lại.
Hai người bị thương. Vào cuộc điều tra.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 3.
Công an thị xã Hòa Thành đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Bảy đối tượng Trần Quốc Việt, Nguyễn Hữu Sang.
Lê Tấn Đạt, Châu Ngọc, Nguyễn Tấn Khoa.
Dương Văn Giàu và Phạm Văn Thức.
Cùng chú tại thị xã Hòa Thành.
Và thu giữ nhiều hung khí gây án.
Theo thông tin từ công an huyện Tây Giang.
Tỉnh Quảng Nam vào trưa nay tại huyện Tây Giang.
Đã xảy ra vụ việc nước lũ cuốn trôi.
Nhóm ba người khiến một người mất tích.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ.
Ông Võ Anh Hùng quê tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe máy đào chở theo ông Nguyễn Quyền.
Quê tỉnh Hà Tĩnh và ông Đào Viết Dương.
Quê, thành phố Hải Phòng.
Đi qua khu vực đập tràn thuộc địa bàn.
Xã A Tiêng, huyện Tây Giang.
Thì gặp nước chảy xiết làm xe bị lật xuống lòng sông.
Ông Hùng và ông Quyền đã bơi được vào bờ.
Còn ông Dương vẫn đang mất tích.
Công an huyện Tây Giang đang phối hợp.
Cùng các lực lượng khẩn trương triển khai.
Tìm kiếm tung tích của các.